Hoàng Tử Gió sinh năm 1992, tên thật là Hoàng Đức Nhân, quê ở Quảng Ninh.
Từng được biết đến với biệt danh Giang Hồ Mạng.
Chàng trai này từng là hot boy Hà Thành đình đám những năm 2013, 2014 với biệt danh Phục vụ bàn điển trai.
Điển trai, thư sinh, hình xăm cá tính bụi bặm, Hoàng Đức Nhân được đông đảo giới trẻ quan tâm.
Năm 2017, anh trở thành ông chủ của shop quần áo, các salon tóc và một học viên đào tạo xăm ở Hà Nội.
Tuy nhiên, Hoàng tử Gió bỗng khiến cộng đồng mạng xôn xao khi 2 năm gần đây xuất hiện trên khắp các diễn đàn.
Với loạt video mang tính tiêu cực, bạo lực.
Nhiều người cho rằng Hoàng Đức Nhân đang đi theo lối mòn của các giang hồ mạng như Khá Bảnh, Huấn Hoa Hồng.
Trên trang cá nhân, nhân vật này cũng thường xuyên khoe cuộc sống sang chảnh trong xế hộp, quán bar.
Với các bài viết nói đạo lý, khuyên giới trẻ làm ăn, kinh doanh.
Riêng tài khoản Facebook của Hoàng Tử Gió thu hút gần 900.000 lượt theo dõi.
Trước đó vào cuối tháng 10 năm 2019, Hoàng Đức Nhân từng bị công an bắt vì hành vi liên quan đến sử dụng chất cấm.